Thái Bình biểu diễn đã thu hút hàng trăm lượt du khách trong và ngoài tỉnh đến xem. Thưa quý vị, hiến máu nhân đạo cứu người là một hành động cao cả, một nghĩa cử cao đẹp thể hiện sự hiểu biết.
Lòng nhân ái và trách nhiệm của mỗi cá nhân với cộng đồng, thể hiện sâu sắc truyền thống tương thân tương ái của dân tộc ta.
Hưởng ứng ngày toàn dân hiến máu tình nguyện mùng 7 tháng 4, Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Hà Giang.
Phối hợp với Viện Huyết học Truyền máu Trung ương tổ chức Ngày hội hiến máu tình nguyện Giọt hồng trên miền đá lần thứ hai năm 2019.
Với thông điệp hiến giọt máu đào trao đời sự sống, ngày hội hiến máu tình nguyện giọt hồng trên miền đá lần thứ hai.
Với sự tham gia đăng ký hiến máu của trên 1 người.
Những năm qua, công tác hiến máu tình nguyện trên địa bàn tỉnh Hà Giang đã có sự tiến bộ rõ rệt và sức lan tỏa mạnh mẽ.
Tuy nhiên, kết quả hiến máu chưa đáp ứng được so với nhu cầu máu mà các bệnh viện cần để cứu chữa người bệnh.
Ý nghĩa của cái ngày hội hiến máu ngày hôm nay thì chúng tôi mong muốn được là tuyên truyền rộng khắp tới toàn thể.
Các cái tình nguyện viên, các lực lượng vũ trang cũng như là các tầng lớp, các thầy cô giáo và toàn thể nhân dân trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Để có thể tham gia cái ngày hội hiến máu này, sẻ chia những cái tình cảm của mình, những cái giọt máu hồng của mình.
Cho những hoàn cảnh còn khó khăn, rồi cũng như là những bệnh nhân còn khuyết thiếu của xã hội cần những cái giọt máu của chúng tôi.
Việc hiến máu tình nguyện ngoài ý nghĩa mang đến cho người bệnh sự sống.
Còn mang giá trị nhân văn cao cả, giáo dục thế hệ trẻ về nhân cách sống, nghĩa cử cao đẹp, biết chia sẻ với cộng đồng.
Chương trình Ngày hội hiến máu tình nguyện Giọt hồng trên miền đá tỉnh Hà Giang lần thứ hai năm 2017.
Được tổ chức là một ngày hội lớn mang ý nghĩa thiết thực.
Ngay trong ngày 2 tháng 4.
Chương trình Ngày hội hiến máu tình nguyện Giọt hồng trên miền đá lần thứ hai năm 2017 đã thu được 621 đơn vị máu.
Những giọt máu hồng không chỉ giúp người bệnh thoát khỏi hiểm nghèo.
Mà còn thể hiện lòng nhân ái, bao dung của mỗi cá nhân đối với cộng đồng.
Trong phần tin quốc tế, chính đảng lớn nhất Hàn Quốc yêu cầu thanh tra vụ đổi đất.
Để triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD.
Colombia thu giữ hơn 6 tấn ma túy từ một tàu chở thép.
Thưa quý vị, Đảng Dân Chủ là đảng lớn nhất ở Hàn Quốc kêu gọi Quốc hội tiến hành thanh tra thỏa thuận.
Giữa chính phủ và tập đoàn Lotte về việc giao đất để triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao.
Giai đoạn cuối THAAD của Mỹ. Lời kêu gọi trên làm dấy lên nghi ngờ rằng chính phủ có thể gây sức ép.
Với Lotte trong việc này. Kể từ khi thỏa thuận đổi đất được ký kết, hàng chục cơ sở bán lẻ của Lotte tại Trung Quốc đã phải đóng cửa.

Trăm km về phía đông nam đã bị đưa ra dưới sức ép của chính phủ.
Trong khi đó, Chủ tịch tập đoàn Lotte Shin Dong Bin cho biết tập đoàn này không có sự lựa chọn nào khác.
Bình luận của ông Shin dường như cũng hướng tới người tiêu dùng Trung Quốc.
Sau một loạt hành động trả đũa của chính phủ Trung Quốc gần đây làm ảnh hưởng nặng nề đến công việc kinh doanh của tập đoàn này.
Hiện ứng cử viên Tổng thống Moon Jae-in, cựu chủ tịch Đảng Dân Chủ.
Đang đứng đầu trong tất cả các cuộc thăm dò dư luận trước thềm cuộc bầu cử ngày 9 tháng 5 tới.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu vừa tuyên bố hệ thống phòng thủ tên lửa tầm trung mới nhất của nước này đã chính thức đi vào hoạt động.
Đây là sản phẩm phát triển chung giữa Israel và Mỹ.
Hệ thống phòng thủ tên lửa David's Sling vừa được chuyển giao từ các nhà sản xuất cho lực lượng vận hành thuộc không quân Israel.
David's Sling là hệ thống đánh chặn tầm trung giúp khỏa lấp khoảng trống giữa hệ thống phòng thủ tên lửa tầm xa Arrows và hệ thống đánh chặn tầm ngắn Iron Dome.
Theo thiết kế, David's Sling có thể bắn hạ các loại rocket tầm bắn từ 100 đến 200 km.
Phát biểu tại lễ chuyển giao, Thủ tướng Benjamin Netanyahu tuyên bố David Sling đóng vai trò quan trọng trong việc bảo vệ người dân và các thành phố của đất nước này.
Lực lượng chống ma túy Colombia vừa thu giữ 6,1 tấn cocaine.
Trong một tàu chở sắt thép phế liệu ở miền Bắc nước này. Đây là vụ thu giữ ma túy lớn thứ ba trong lịch sử Colombia và số cocaine bị thu giữ có giá chợ đen lên tới 200 triệu euro.
Số cocaine này được cất giấu trong một container chứa sắt và thép phế liệu để vận chuyển sang cảng Algeciras của Tây Ban Nha.
Số ma túy này được xác định là của băng nhóm tội phạm có tổ chức lớn nhất ở Colombia.
Hoạt động sản xuất ma túy ở Colombia phát triển nhất vào năm 2000, sau đó giảm mạnh trong 10 năm sau đó.
Do chính phủ nước này tăng cường truy quét tội phạm.
Riêng trong năm 2016, lực lượng chống ma túy Colombia đã thu giữ một số lượng kỷ lục 378,3 tấn cocaine, tăng 49% so với năm trước đó.
Ước tính mỗi năm có khoảng 7 triệu người chết liên quan tới ô nhiễm môi trường.
Đây là số liệu mới nhất được đưa ra trong báo cáo nghiên cứu ô nhiễm môi trường của Tổ chức Y tế.

Của 103 quốc gia trên thế giới cho thấy có tới 80% các cư dân thành thị sống trong môi trường không khí ô nhiễm.
Và mỗi năm có tới 7 triệu ca tử vong liên quan tới ô nhiễm môi trường.
Đặc biệt trong tình trạng ô nhiễm không khí tại các thành phố lớn đang trở nên hết sức nghiêm trọng.
Những số liệu trên đã cho thấy ô nhiễm không khí hiện là một trong những nguy cơ lớn nhất đối với sức khỏe con người.
cũng theo báo cáo của tổ chức y tế thế giới

Ô nhiễm không khí nhiều nhất là những nước có mức thu nhập thấp và trung bình thuộc khu vực Đông Nam Á và Tây Thái Bình Dương.
Dưới tác động của chính sách bao vây, cấm vận kinh tế thương mại ngặt nghèo của Mỹ.
Cuba gặp rất nhiều khó khăn trong việc tiếp cận công nghệ cũng như là lắp đặt hạ tầng viễn thông, bao gồm mạng Internet.
Tuy nhiên, bất chấp khó khăn, Cuba vẫn là nước có tỷ lệ người sử dụng mạng xã hội tăng mạnh nhất thế giới trong năm 2015.
Theo thống kê của Tổ chức Liên minh Viễn thông Quốc tế thuộc Liên Hợp Quốc.
Tỷ lệ người sử dụng mạng xã hội tại Cuba tăng tới ba trăm.
Trong số đó, số người sử dụng mạng xã hội qua điện thoại di động tăng 385% trong năm 2016 so với năm trước đó.
Cho đến nay, đa phần người dân Cuba vẫn chưa thể truy cập Internet tại nhà.
Mà phải tới các điểm phát dịch vụ wifi công cộng, thường là các công viên, quảng trường và vẫn phải chịu phí dịch vụ rất cao.
Đảo quốc Caribe này hiện có 1.000 điểm truy cập Internet công cộng.
Bao gồm 200 công viên wifi.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.